Tạo đà cho đới gió đông nam đưa ẩm từ biển vào, khiến cho các tỉnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn duy trì tình trạng mây nhiều và sương mù nhẹ che phủ.
Đến trưa và chiều mai, dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây, cả miền Bắc trời sẽ có nắng trở lại và nhiệt độ sẽ tăng dần lên.
Khu vực ven biển là những nơi có vị trí xa vùng áp thấp hơn cả, lại chịu tác động của gió biển nên nắng yếu hơn và nhiệt độ cũng không cao, phổ biến trong khoảng là 24 cho đến 25 độ.
Với các tỉnh như Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang hay Lạng Sơn và khu vực đồng bằng bao gồm có cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, phổ biến trong khoảng là 25 cho đến 26 độ.
Các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình hay là phần phía đông của tỉnh Sơn La, nhiệt độ sẽ là 26 cho đến 27 độ.
Với miền Trung, thời tiết của ngày mùng 4 Tết cũng diễn biến theo chiều hướng thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí.
Khi mà nhiễu động trong đời gió đông đã suy yếu đi, những cơn mưa trái mùa không còn.
Tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận thì từ ngày mai sẽ đều có nắng.
Với các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh, nắng muộn sau 10 giờ. Khoảng thời gian trước 10 giờ sáng là tình trạng mây nhiều và có sương mù nhẹ.
Vì thế nền nhiệt ngày mai không cao, phổ biến trong khoảng là 25 cho đến 27 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi nắng sớm và cường độ mạnh hơn nên nhiệt độ nhỉnh hơn khoảng 2 độ, ở ngưỡng là 27 cho đến 29 độ.
Ở khu vực các tỉnh từ Bình Định.
Trở vào cho đến Bình Thuận trời có nắng trước 7 giờ sáng, nhưng cường độ nắng cũng không mạnh nên nhiệt độ sẽ dao động trong ngưỡng vừa phải là 28 cho đến 30 độ.
Cũng là mức nhiệt thích hợp cho các hoạt động vui chơi giải trí đầu năm.
Nắng giáo cũng là thời tiết chủ đạo ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong những ngày đầu xuân năm mới.
Ở Tây Nguyên có một chút tác động của gió đông nên trời có nắng nhưng mà cường độ không mạnh và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng sẽ giao động trong khoảng là 29 cho đến 31 độ.
Với khu vực Nam Bộ, thời tiết có sự phân hóa.
Giữa miền Đông và các tỉnh miền Tây.
Ở miền Đông thì trời nắng mạnh về chiều với mức nhiệt cao là 34 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Tây thì nhiệt độ thấp hơn, phổ biến trong khoảng ba mươi hai ba mươi ba độ.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu, đới gió đông đưa ẩm vào.
Vì thế, khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai cần đề phòng với hiện tượng sương mù nhẹ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ yếu là cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc còn giữ ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông không còn và tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.